Thưa quý vị, thống kê là một trong những công cụ quan trọng của nhận thức và quản lý.
Hiện nhiều địa phương trên cả nước đã tiến hành ứng dụng khoa học công nghệ vào công tác thống kê để cải thiện chất lượng dịch vụ.
Trong phần đầu của chương trình, xin mời quý vị cùng đến với tỉnh Quảng Trị, địa phương đang triển khai dự án Dân chấm điểm M-Score.
M-Score là công cụ khảo sát ý kiến của người dân và doanh nghiệp trong việc đánh giá chất lượng các thủ tục hành chính tại bộ phận một cửa.
Kết quả khảo sát cho thấy, từ khi triển khai dự án, mức độ hài lòng của người dân đối với dịch vụ hành chính công từng bước được nâng lên.
Các dạng và sự tập trung của phân tử ARN trong tế bào ung thư được sản sinh trong máu.
Chỉ bằng một vi mạch và một thiết bị nhỏ, tế bào ung thư sẽ được chẩn đoán ngay trong vòng chưa đầy 2 giờ, với chi phí khoảng 180 đô la Mỹ hoặc thậm chí còn thấp hơn.
Dự kiến phương pháp mới sẽ được dùng để phát hiện ung thư dạ dày, thực quản, phổi, gan, mật, tụy, ruột, buồng trứng, tuyến tiền liệt, bàng quang, vú, bướu thịt và u thần kinh đệm.
Đây là công trình hợp tác giữa Toshiba Corp, Viện Nghiên cứu Ung thư Quốc gia Nhật và Đại học Y Tokyo.
Họ kỳ vọng sẽ thương mại hóa thiết bị xét nghiệm này trong vài năm nữa, sau giai đoạn thử nghiệm bắt đầu từ năm 2000.
Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA vừa cấp phép cho những chiếc kính áp tròng đầu tiên có tác dụng làm chậm sự phát triển cận thị ở trẻ em từ 8 đến 12 tuổi.
Dự kiến những chiếc kính này sẽ được bán ra thị trường vào tháng 3 năm 2020.
Đây là loại kính mềm dùng một lần có thể loại bỏ vào cuối mỗi ngày.
Khi đeo thường xuyên, kính giúp làm chậm trung bình 52% độ giãn của nhãn cầu từ trước ra sau trong các lần kiểm tra hàng năm.
Theo các chuyên gia, kính còn có một lợi thế khác là có thể làm giảm nguy cơ đục thủy tinh thể và bong võng mạc ở trẻ em bị cận thị nặng.
Theo các nhà nghiên cứu, đây là giải pháp mang tính bước ngoặt đối với thị lực của trẻ em, đặc biệt trong bối cảnh gia tăng mức độ nghiêm trọng về tỷ lệ cận thị ở Mỹ và trên toàn thế giới.
Trong suốt quá trình thử nghiệm, không có sự kiện bất lợi nghiêm trọng nào ở mắt trong cả hai nhánh của nghiên cứu.
Thành phố Cairns ở miền Bắc Australia vừa đưa vào áp dụng một giải pháp xử lý rác thải thủy tinh hết sức độc đáo, đó là nghiền chúng thành bột, sau đó dùng để xây dựng đường và vỉa hè.
Với công suất nghiền khoảng 10 tấn thủy tinh mỗi ngày, Hội đồng vùng Cairns đã bắt đầu biến rác thải thủy tinh thành một loại bột cực mịn thay thế cát trong xây dựng.
Giới chức phụ trách về giáo dục rác thải thuộc Hội đồng vùng Cairns cho biết khoảng 200 tấn bột thủy tinh hiện nay đang được sử dụng xây vỉa hè dài 110 mét dành cho người đi bộ bên ngoài một trường học ở địa phương.
Các thử nghiệm ban đầu cho kết quả rất khả quan, song chưa rõ loại vật liệu này có thể chống đỡ được các trận mưa lớn trong mùa hè hay cái nắng nhiệt đới chói chang tại vùng này hay không.
Nhà chức trách địa phương cho biết vào thời điểm hiện nay, kết cấu này rất vững chắc.
Nếu thử nghiệm thành công, dự án này có thể được nhân rộng trong toàn thành phố, giúp giảm chi phí vật liệu mới cũng như lượng rác thải thủy tinh.
Mới đây, các nhà nghiên cứu của công ty phát triển thiết bị bay không người lái Drone Golden Partners có trụ sở tại Texas, Mỹ.
Công ty Skyfire Consulting, Bộ Y tế Mỹ và công ty sản xuất drone Dozen Mobility Innovation đã ra mắt một mẫu drone có thể hoạt động hơn 1 giờ 43 phút.
Đặc biệt, thiết bị này chạy bằng pin nhiên liệu hydro, hứa hẹn là tương lai của ngành vận tải hàng không.
Mặc dù nhiều mẫu thiết bị bay không người lái hiện nay đã có thể chở được các vật thể nhỏ như vật tư y tế hoặc hàng hóa, nhưng nhìn chung thời gian hoạt động của chúng vẫn còn hạn chế, chỉ được khoảng 30 phút hoặc thấp hơn.
Tuy nhiên, mẫu thiết bị mới DS30 chạy bằng pin nhiên liệu hydro, sau khi di chuyển 1 giờ 43 phút thì vẫn còn dư pin chạy thêm 30 phút nữa. Điều này giúp ích rất nhiều cho vận tải hàng không, y tế và quân sự.
Những người tiến hành công việc này sẽ mang các loại thiết bị như điện thoại thông minh, máy tính bảng để tiến hành thực hiện.
Khảo sát tới đâu, nhập dữ liệu và số hóa tới đấy. Kết quả được gửi về trung tâm xử lý và ngay lập tức sẽ có luôn tất cả những phân tích, những bảng biểu cần thiết.
Chiếc DS-30 đã vượt qua quãng đường lên tới 69 km băng qua đại dương trong lần thử nghiệm đầu tiên.
Nhóm nghiên cứu đã cử một phi hành đoàn đi thuyền bên dưới thiết bị không người lái này, sẵn sàng điều khiển bằng tay khi cần thiết.
Tuy nhiên, thiết bị sẽ tiếp tục được nâng cấp để không cần tới sự điều khiển của con người.
Sau thời gian chờ đợi.
Hãng chế tạo ô tô Tesla vừa công bố mẫu xe bán tải sử dụng động cơ điện đầu tiên của hãng với tên gọi Cybertruck.
Cỗ máy mới này của Tesla được giới thiệu là có khả năng chạy quãng đường dài hơn 800 km sau mỗi lần sạc.
Ít nhất 2 năm nữa, dây chuyền sản xuất mới được khởi động, nhưng hãng đã bắt đầu nhận đơn đặt hàng.
Thông tin này cũng sẽ kết thúc chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi hôm nay.
Trong sự kiện giới thiệu sản phẩm tại Los Angeles, Cybertruck đã khiến người tham gia phải trầm trồ nhờ thiết kế độc đáo với ngoại hình hầm hố như bước ra từ các bộ phim viễn tưởng và được thiết kế với.
Một phiên bản sử dụng động cơ đơn, dẫn động sau với phạm vi hoạt động 400 km sau mỗi lần sạc, thời gian tăng tốc từ 0 đến 96 km/h trong 6,5 giây, giá khởi điểm là 39.000 đô la Mỹ. Tiếp đó là phiên bản động cơ kép dẫn động 4 bánh toàn thời gian, phạm vi hoạt động 483 km, thời gian tăng tốc từ 0 đến 96 km/h trong 4,5 giây, giá bán 49.900 đô la Mỹ. Ngoài ra còn có phiên bản ba động cơ kết hợp hệ dẫn động 4 bánh toàn thời gian.
Xe cần chưa đầy 3 giây để tăng tốc từ 0 đến 96 km/h, phạm vi hoạt động hơn 800 km, giá bán 69.900 đô la Mỹ.
Sản phẩm dự kiến được bán vào cuối năm 2019.
Việc ra mắt Cybertruck đánh dấu bước ngoặt mới trong chế tạo xe của Tesla.
Vốn nổi tiếng với dòng xe sedan chạy điện đang được ưa chuộng nhất thế giới.
Đưa hãng này gia nhập vào thị trường xe bán tải hiện do các tập đoàn như Ford, General Motors và Fiat Chrysler Automobile.